Ngày 26 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra PC01, Công an tỉnh Bình Thuận thông báo.
Đơn vị đã hoàn tất quá trình thực nghiệm điều tra vụ án bé trai.
Một tuổi, quốc tịch Nhật Bản, thiệt mạng bất thường trong bể bơi một khu resort tại Bình Thuận.
Từng gây xôn xao dư luận.
Theo đó, nạn nhân trong vụ án là bé Hanawa Yukichi, quốc tịch Nhật Bản.
Gặp sự cố ở hồ bơi lười của Centara Mijay Resort Mũi Né.
Thành phố Phan Thiết gần 2 năm trước.
Theo hồ sơ, khoảng 10 giờ ngày 5 tháng 4 năm 2000.
Hai mươi hai, cháu Hanaway Yukichi 11 tuổi, cao 1,4 m, nặng 39 kg.
Chơi tại sông Lười của khu du lịch năm sao này.
Bé biết bơi thành thạo, mực nước hồ là 1 mét.
Đến 10 giờ 35 phút, người tắm cùng hồ bơi đã phát hiện Yukichi.
Bị hút vào tấm lưới sắt dưới hồ bơi, thế nhưng kéo ra không được.
Chi hô nhiều người đến kéo ra vào hô hấp, cấp cứu.
Thế nhưng bé trai đã qua đời trên đường đến bệnh viện.
Thời điểm đó, bản.
Kết luận giám định của Trung tâm Pháp y tỉnh Bình Thuận thể hiện.
Nạn nhân bị phù phổi cấp, suy hô hấp cấp do ngạt nước dẫn đến thiệt mạng.
Trên người bé có các vết hàn hình vuông với kích thước là 4 x 4 cm xếp thẳng hàng.
Có kích thước tổng cộng là 56 x 43 cm.
Khoảng cách giữa các hình vuông là 1,5 cm tại vùng lưng và thắt lưng.
Và hình thành do mặt sau thi thể của nạn nhân bị đè ép hoặc tiếp xúc có áp lực.
Theo dạng lực hút với các vật có hình dáng, kích thước tương tự.
Theo gia đình nạn nhân, cháu Yuki.
Biết bơi, cao 1,4 mét, trong khi hồ chỉ sâu 1 mét, thế nên không thể có sự cố do lỗi của cháu.
Dấu vết trên thân thể cho thấy bé qua đời vì đã bị hút chặt vào tấm lưới sắt.
Tại khu vực hệ thống massage dưới hồ bơi.
Tạo nên một loạt vết thương trùng khớp với các ô trên tấm lưới này.
Qua ghi nhận, tại buổi điều tra thực nghiệm hiện trường.
Vụ bé Hanawa Yukichi bị đuối nước đã được diễn ra tại hồ bơi dành cho trẻ em.
Nằm trong khu nghỉ dưỡng Centara Midway Resort Mũi Né.
Ở thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, vào sáng ngày 25 tháng 3.
Năm 2024. Có mặt tại buổi thực nghiệm bao gồm gia đình nạn nhân là anh Hanawa Yoshikazu.
Là ba ruột của cháu Hanawa Yukichi, chị Huỳnh Thị Anh Thư.
Mẹ ruột của cháu Hanawa Yukichi, cùng các luật sư của văn phòng luật sư Hà Hải và cộng sự.
Đại diện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Đại diện lãnh sự quán Nhật Bản tại thành phố Hồ Chí Minh.
Được biết, nhân vật được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Chọn tham gia thực nghiệm điều tra là một bé trai có thể trạng giống như nạn nhân Hanawa Yukichi.
Và các chi tiết quan trọng đã xảy ra.
Chia sẻ về buổi thực nghiệm, luật sư Đào Thị Bích Liên.
Người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho nạn nhân cho biết.
Buổi làm việc diễn ra công tâm và khách quan, đúng trình tự thủ tục tố tụng.
Các cơ quan điều tra đã ghi nhận ý kiến của các bên.
Đồng ý để gia đình nạn nhân xuống trực tiếp xem hệ thống vận hành máy bơm hồ bơi.
Khi bắt đầu tiến hành thực nghiệm.
Kỹ thuật viên của khu nghỉ dưỡng Centara Mirage Resort Mũi Né đã tiến hành mở 4 cái máy bơm.
Nhưng ở ngoài hồ bơi hiện trường đều không có các vòi phun nước sủi bọt mạnh.
giống như thời điểm cháu Hanaway Yukichi gặp nạn.
Những người tham gia thực hiện gồm cháu trai và hai người lớn xuống hồ bơi.
Khi áp sát vào miệng lưới không bị lực hút.
Ngay lập tức, điều tra viên đã xuống phòng kỹ thuật cùng với luật sư.
Thì đã phát hiện ra người vận hành máy bơm cố tình chỉ bật cầu dao máy bơm.
Mà không mở hệ thống van xả nước.
Vì vậy, nên dù máy bơm có bật và hoạt động.
Thế nhưng ở ngoài hồ bơi không thấy xả nước và sủi bọt.
Khi bị yêu cầu phải vận hành chính xác.
Kỹ thuật viên của khu nghỉ dưỡng này đã phải mở van xả nước thứ nhất.
Kết quả, bé trai tham gia thực nghiệm cùng hai người lớn.
Khi áp sát lưng vào miệng lưới thành hồ bơi đã bị lực hút rất mạnh.
Để đảm bảo an toàn và sức khỏe cho bé trai tham gia thực nghiệm.
Nên điều tra viên cho biết đã không cần tiến hành mở tiếp van xả nước thứ hai.
Và sau đó kết thúc buổi thực nghiệm điều tra.
Liên quan đến quá trình khởi tố.
Hai năm trước, vào ngày 31 tháng 5 năm hai nghìn.
Hai mươi hai, Công an thành phố Phan Thiết đã khởi tố vụ án vô ý làm chết người.
Do vi phạm quy tắc nghề nghiệp.
Sau khi căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được trong quá trình điều tra xác minh.
Tuy nhiên, ngày 30 tháng 1 năm 2023.
Cơ quan này ra quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án.
Sau hết thời hạn điều tra mà chưa nhận được trả lời.
Từ Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Giải thích về áp lực dạng lực hút của hồ bơi sông Lười.
Với một số nội dung có liên quan trực tiếp.
Gần 3 tháng sau, vụ án được công an thành phố Phan Thiết phục hồi điều tra.
Xong đến ngày 31 tháng 7 năm 2023.
Lại đình chỉ điều tra vì vụ này không có sự việc phạm tội.
Cụ thể, cơ quan điều tra dẫn bản kết luận giám định.
Của phân viện kỹ thuật hình sự tại tp hcm.
Đối với toàn bộ quy trình hoạt động và kỹ thuật của hồ bơi.
Trong đó, xác định bản vẽ thiết kế của hồ bơi đúng với thực tế thi công.
Lắp đặt trong hồ bơi, kỹ thuật lắp đặt thiết bị trong hồ bơi đúng với thiết kế.
Tình trạng hoạt động của hồ bơi phù hợp với thiết kế.
Nguyên lý hoạt động của hệ thống hút lọc, xả để làm sạch hồ phù hợp với thiết kế.
Theo đó, trong kết luận giám định nêu rõ.
Nguyên lý hoạt động của hồ bơi lười không thể hút một người có thể trạng cao 1,4.
Nặng 39 kg, như bé Yukichi khi đang bơi hoặc đứng tại vị trí miệng hút dẫn đến tai nạn.
Ngoài ra, Công an thành phố Phan Thiết cũng đề nghị Phân viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tại tp Hcm.
Làm rõ nguyên lý hoạt động của hồ bơi sông lười, có thể hút chặt người như bé Yukichi.
Khi đặt toàn bộ vùng lưng vào miệng hút dẫn đến thiệt mạng do ngạt nước hay không.
Sau đó, kết quả trả lời nhận được là không thể hút một người như vậy khi đang bơi hoặc đứng tại vị trí miệng hút.
Trừ khi lấy cơ thể người này bịt kín miệng hút.
Được biết, nguyên tắc hoạt động của các hệ thống bơm lọc xả của hồ bơi chỉ hoạt động theo lập trình tắt mở.
Chứ không thể điều chỉnh theo ý muốn của người vận hành.
Từ đó, Công an thành phố Phan Thiết xác định việc cháu Yukichi qua đời là do tai nạn trong quá trình sử dụng hồ bơi.
Không đồng ý quan điểm trên, gia đình nạn nhân đã gửi hàng loạt đơn cứu xét khẩn cấp đến các cơ quan trung ương.
Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam, Tổng lãnh sự Nhật Bản tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Họ cho rằng bé trai qua đời do bị hút vào tấm lưới sắt kim loại dưới hồ bơi, chứ không phải lỗi của cháu hay gia đình.
Việc điều tra chưa khách quan, vụ án có yếu tố nước ngoài.
Xảy ra tại hồ bơi có những khó khăn phức tạp trong quá trình thu thập chứng cứ.
Thế nên phải thuộc thẩm quyền điều tra của Công an tỉnh Bình Thuận.
Theo điểm b khoảng 5, điều 163 Bộ luật tố tụng hình sự.
2015. Theo gia đình bé Hanawa Yukichi, vào đầu tháng 10 năm 2015.
Hai mươi ba, đã nhiều lần gửi đơn xin sao chụp tài liệu trong hồ sơ vụ án đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Phan Thiết, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Thuận, thế nhưng không được chấp nhận.
Mẹ của nạn nhân là chị Huỳnh Thị Anh Thư cho biết.
Việc yêu cầu sao chụp hồ sơ, tài liệu của gia đình trong vụ án này có ý nghĩa đặc biệt quan trọng đối với bị hại.
Nhằm tìm ra nguyên nhân chính xác cũng như bảo vệ tối đa quyền, lợi ích hợp pháp của cháu.
Thế nhưng lá đơn của gia đình gửi tới các cơ quan hữu trách liên quan tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận lại không nhận được phản hồi.
Chính vì vậy, chị Huỳnh Thị Anh Thư và chồng là anh Hanawa Yoshikazu đã gửi đơn xin cứu xét khẩn cấp tới các lãnh đạo cấp cao.
Các cơ quan hữu trách cấp cao tại Việt Nam vào ngày 30 tháng 10 năm 2023.
Trong đơn cứu xét này, gia đình chị Thư và anh Jessica Ju đưa ý kiến việc cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết.
Đã đình chỉ điều tra với lý do và căn cứ rằng cháu Hanawa Yukichi đã qua đời do tai nạn trong quá trình sử dụng hồ bơi.
Vì vậy, kết luận vụ việc trên không có sự việc phạm tội là không có căn cứ, trái pháp luật.
Đồng thời, gia đình nạn nhân cũng nêu, vụ án được khởi tố từ ngày 31 tháng 5 năm 2022.
Thế nhưng việc tiến hành trưng cầu giám định, kết luận giám định, giải thích về kết quả giám định kéo dài một cách vô lý.
Bản kết luận điều tra vụ án hình sự trong trường hợp đình chỉ điều tra số 170 BKL DDTTH ngày 28 tháng 7 năm 2000.
Hai mươi ba của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận có những nội dung tiến hành điều tra không đảm bảo khách quan.
Nhận định mang tính chủ quan, có dấu hiệu để lọt hành vi phạm tội và người phạm tội.
Bên cạnh đó, pháp nhân quản lý, khai.
Hồ bơi và các hồ sơ, tài liệu là chứng cứ quan trọng trong vụ án không được đề cập.
Công tác cứu hộ có nhiều điểm mâu thuẫn không được làm rõ, công việc phát hiện và cấp cứu không kịp thời.
Có vi phạm và thực nghiệm điều tra vi phạm nghiêm trọng thủ tục tố tụng, không có giá trị pháp lý.
Ngoài ra, việc giám định nguyên lý hoạt động của hồ bơi không bảo đảm tính khách quan theo quy định của pháp luật.
Do vậy, ngày 21 tháng 11 năm 2023, Thanh tra Bộ Công an đã ban hành thông báo số 3838 TBX05P6.
Về việc chuyển đơn xin cứu xét của bà Huỳnh Thị Anh Thư và ông Hanaway Yoshikazu.
Đến Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận. Đến ngày 22 tháng 12 năm 2023, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã ban hành thông báo số 05 CVVKSPT.
Về việc không giải quyết đơn khiếu nại của bà Huỳnh Thị Anh Thư và ông Hanaway Yoshikazu.
Với lý do đã hết thời gian khiếu nại theo quy định pháp luật.
Ngày 28 tháng 12 năm 2023, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao ban hành thông báo 5612.
VKSTC V mười hai về việc thông báo xử lý đơn xin cứu xét khẩn cấp.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã chuyển đơn đến Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Để xem xét, chỉ đạo giải quyết.
Sau khi xem xét, vào tháng 2 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đã ra quyết định phục hồi điều tra vụ án bé trai người Nhật bị đuối nước.
Tại khu du lịch Centara Mirai Resort Mũi Né.
Theo đó, ngày 21 tháng 2 năm 2024.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết đã ký quyết định số 553.
QĐ-DTTT phục hồi điều tra vụ án hình sự, vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc nghề nghiệp.
Xảy ra tại khu du lịch Centara Mirai Resort Mũi Né, thuộc khu phố 1, phường Mũi Né.
thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận trong ngày 5 tháng 4 năm 2022.
Đồng thời, chuyển toàn bộ hồ sơ cho công an tỉnh Bình Thuận thụ.